Khối không khí lạnh ở Bắc Bộ tiếp tục bổ sung thêm.
Trong hôm nay và 2 ngày tới, tại khu vực phía Đông Bắc Bộ trời tiếp tục duy trì nhiều mây.
Mưa nhỏ chỉ xảy ra vài nơi, rét đậm rét hại còn duy trì.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 14 mười bảy độ, vùng núi cao có nơi là dưới 3 độ.
Từ ngày 6 tháng 2, khối không khí lạnh suy yếu, mưa sẽ có xuống giảm.
Nên nhiệt độ tại khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng khoảng từ 2 cho đến 3 độ, rét đậm chỉ còn tại vùng núi.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng duy trì rét đậm rét hại trong vòng 2 ngày tới.
Nhưng mức độ rét sẽ ít hơn ở khu vực phía đông.
Bên cạnh đó, trời chỉ nhiều mây nhưng không có mưa.
Nhiệt độ cao nhất trên khu vực trong vòng 2 ngày tới sẽ là từ 17 cho đến 20 độ.
Sang ngày mùng 6, nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng từ 2 đến 3 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời tiếp tục nhiều mây.
Có mưa rào tập trung tại các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai và ngày kia, do ảnh hưởng của đới gió đông bắc.
Với điều kiện địa hình, sau đó trời tạnh giáo.
Trời rét đậm tại Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Và trời rét từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất trong vòng 2 ngày tới sẽ là từ 19 cho đến 21 độ.
Và tăng 3 bốn độ trong ngày mùng 6.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận sẽ có mưa vài nơi trong thời gian tới.
Nhiệt độ trong cả hai ngày mùng 4 và mùng 5 cùng có xuống giảm hơn.
Cao nhất là 26 hai mươi 29 độ, trời lạnh.
Lần này khối không khí lạnh xuống sâu hơn.
Nên từ chiều tối mai đến ngày mùng 5.
Các tỉnh Bình Định cho đến Phú Yên.
Trời cũng chuyển nhiều mây, có mưa rào và chuyển lạnh về đêm.
Sang ngày mùng 6, nhiệt độ ở trên toàn khu vực sẽ tăng lên mức là 28 ba mươi độ.
Tây Nguyên tiếp tục duy trì thời tiết ổn định, phổ biến toàn vùng không có mưa.
Do khối không khí lạnh có điều kiện xuống sâu hơn.
Nên không còn nắng nhiều và khô như là thời kỳ trước.
Dự báo trong vòng 3 ngày tới, nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên.
Sẽ không quá mức là 29 độ, về đêm và sáng sớm trời rét.
Nam Bộ cũng có thời tiết không mưa, ngày trời nắng.
Trong thời gian tới, nhiệt độ giảm nhẹ, cao nhất là 30 cho đến 32 độ.
Một số nơi tại miền Đông Nam Bộ còn se xe lạnh.
Trong khoảng thời gian từ 1 đến 4 giờ sáng.
Thông tin dự báo thời tiết đã khép lại bản tin 113 online chiều nay.